Trong dịp này, đông đảo người dân thủ đô và du khách quốc tế đến với Hà Nội đã có cơ hội trải nghiệm khám phá nét văn hóa ẩm thực Hà Nội.
Và một số ẩm thực tiêu biểu của ba miền Bắc, Trung, Nam.
Đặc biệt hơn, không chỉ giới thiệu những tinh hoa ẩm thực ba miền tới thực khách, lễ hội còn là cơ hội để tăng sức hấp dẫn.
Thúc đẩy phát triển du lịch Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung thông qua những hoạt động văn hóa cụ thể và ý nghĩa.
Trước khi đến với sự kiện này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi các hoạt động văn hóa văn nghệ nổi bật đáng chú ý đã diễn ra.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Môi trường Thế giới và Ngày Đại dương Thế giới.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc phối hợp với Đại sứ Đại dương Xanh.
Nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng đồng tổ chức triển lãm ảnh rác thải nhựa Hãy cứu biển.
Triển lãm Hãy cứu biển trưng bày hơn 100 bức ảnh.
Được lựa chọn từ hơn 3.000 tấm ảnh chụp dọc theo.
3.000 km bờ biển tại 28 tỉnh thành và 100 cửa sông của nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng.
Các bức hình được sắp xếp theo từng nội dung, địa điểm và thời gian chụp.
Để người xem có thể hình dung tổng thể về thực trạng rác thải nhựa xuyên suốt bờ biển Việt Nam.
Với thông điệp chỉ có hành động mới mang lại sự thay đổi.
Thông qua các bức ảnh tại triển lãm, tác giả mong muốn nâng cao nhận thức của tất cả mọi người về rác thải nhựa.
Gợi mở một số giải pháp có thể thực hiện và kêu gọi sự chung tay hành động của các ban ngành, doanh nghiệp và người dân.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm rác thải nhựa ở Việt Nam, trả lại sự trong lành cho môi trường sống.
Lễ hội ẩm thực quốc tế 2019 lần đầu tiên được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng với chủ đề Hương vị quê hương.
Đã thu hút đông đảo người dân, du khách cùng tham gia trải nghiệm.
Thưởng thức nhiều món ăn ngon hấp dẫn.
Lễ hội là dịp để tăng cường quảng bá ẩm thực Đà Nẵng Việt Nam đến với du khách.
Đồng thời tạo điều kiện để Việt Nam giao lưu văn hóa ẩm thực với sự tham gia của Chủ tịch Hiệp hội Đầu bếp Thế giới.
Ông Thomas Andres Guller cùng 13 đầu bếp danh tiếng là những chuyên gia ẩm thực.
Đồng thời là thành viên hiệp hội đầu bếp đến từ các quốc gia.
Đến với lễ hội, du khách được cảm nhận trực tiếp cách mà các bếp trưởng tạo ra những tinh hoa của riêng mình.
Qua 5 ngày trải nghiệm với các hoạt động lý thú như mua nguyên liệu và tham quan chợ cồn.
Chế biến món ăn đặc trưng, truyền thống của các nước trên nền tảng những nguyên liệu và gia vị của địa phương.
Thưa quý vị, mới đây Nhà hát kịch Việt Nam đã cho ra mắt vở kịch mang tên.
Điều Còn Lại của tác giả Nguyễn Đăng Trương và đạo diễn Kiều Minh Hiếu.
Thay vì đề cập tới những vấn đề mang tính thời sự.
Những mâu thuẫn gay gắt của xã hội thì vở kịch Điều còn lại đã khai thác một câu chuyện về thời hậu chiến.
Vở diễn lấy bối cảnh là một ngôi làng nghèo ở đồng bằng Bắc Bộ, làng Bòng, với rất nhiều những người tốt.
Thế nhưng, chớ trêu thay, rồi người tốt nào ở đó cũng đều mang bi kịch của riêng mình bởi chiến tranh.
Điều còn lại là câu chuyện kể về thời hậu chiến ở một miền quê nông thôn.
Thuyến, một cô gái mới 18 tuổi, lấy chồng được mấy hôm.
Thì Bân, chồng cô, vào bộ đội.
Thanh xuân phơi phới phải xa chồng, Thuyến đã nảy sinh tình cảm với Bường, một anh bộ đội đi qua làng.
Hai người bị làng xóm chính quyền đấu tố vì tội hủ hóa.
Nhưng bà Muộn, mẹ chồng của Thuyến đã lên tiếng bênh vực cho con dâu vì một lý do, muốn có đứa cháu để trông cậy về sau này.
Thế nhưng mấy năm sau, Bân, chồng của Thuyến trở về.
Mọi việc vỡ lở và Bân không chấp nhận được sự thật đó.
Nói vở kịch.
Điều còn lại là bi kịch của những con người tốt không sai, bởi cái kết đầy bất ngờ khi Bân đã biết lỗi lầm của vợ ngay khi còn ở chiến trường, và chuyến trở về của anh thực ra là một kế hoạch tử tế để thu xếp hạnh phúc của vợ.
Từ đây mâu thuẫn trong nội tâm từng nhân vật tiếp tục tạo nên sức hấp dẫn, xung đột cho kịch. Khi mà nhìn vào xã hội hiện tại của chúng ta.
Còn đầy rẫy những cái điều không tốt đẹp. Mà cái cơ chế mặt trái của cơ chế thị trường trong hơn 30 năm đổi mới nó đã tác động vào mà làm con người đánh mất đi cái bản ngã, đánh mất đi các giá trị nhân văn, đánh mất đi những điều tốt đẹp, đánh mất đi đức hy sinh, đánh mất đi lòng nhân ái và đánh mất đi những cái gì thuộc cội nguồn của mỗi con người khi sinh ra đã có.
Nó làm cho cái đạo đức xã hội nó xuống cấp.
Và từ cái suy nghĩ đó cho nên là tôi nghĩ rằng tôi phải viết một cái tác phẩm mà nó đề cao các giá trị nhân văn.
Còn lại là đức hy sinh, còn lại là lòng nhân ái.
Còn lại là những cái điều tốt.
Đẹp nhất của mỗi con người.
Khi mà tôi quyết định dựng kịch bản của anh Nguyễn Đăng Trương, vở kịch Điều Còn Lại, thì tôi cũng không xác định cho mình là phải dùng thủ pháp hay là dùng một cái gì đó mới mẻ để áp dụng vào trong vở kịch này.
Tôi chỉ tâm niệm rằng cái vở kịch này đang nói về con người và tôi đồng cảm với cái kịch bản đó và tôi quyết định dựng.
Hãy khai thác triệt để.
Những cái tâm lý.
Của con người.
Những hoàn cảnh.
Những khoảnh khắc vui, buồn, hạnh phúc, đớn đau.
Dường như bao trùm lên tất cả để tạo nên những hình tượng nhân vật chính là các giá trị nhân văn.
Cho dù tất cả người tốt trong kịch đều rơi vào những hoàn cảnh hết sức eo le, trớ trêu và bi kịch.
Nhưng người ta vẫn chấp nhận nó.
Chấp nhận trong một niềm tin và khát vọng mãnh liệt vươn tới những điều tốt đẹp để làm những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Xuyên suốt vở diễn là hình ảnh người mẹ vị tha, tình thương của bà bao la không chỉ dành cho con trai mình mà còn cả cho cô con dâu dù cô đã phạm sai lầm.
Nga nghĩ rằng là người phụ nữ Việt Nam thì từ xưa vẫn là nhân hậu, vẫn là bao dung, vị tha, nhẫn nhịn.
Thế nhưng mà Nga đã phải rất là đau đầu để suy nghĩ làm sao để tạo ra một cái nhân vật không phải chỉ là melo.
Là khóc, là buồn, là nhẫn nhịn, là chịu đựng.
Mình muốn cho bà một cái tính cách mạnh mẽ, rất đàn ông, rất quyết đoán, đôi khi có thể còn là đáo để.
Nhưng mà sâu thẳm trong họ vẫn là cái sự nhân hậu, sự dịu dàng, sự bao dung.
Hy vọng rằng tất cả khán giả mọi người sẽ nhìn thấy rằng là cái sự hy sinh không bao giờ là mất, nó sẽ là điều còn lại.
Đạo diễn Kiều Minh Hiếu là rất trung thành với kịch bản văn học.
Mà từ cái kịch bản văn học đó thì đạo diễn đã cố gắng để mà khai thác triệt để những cái tình huống, những cái mâu thuẫn xung đột.
Đặc biệt là khai thác tâm lý diễn cho diễn viên.
Và giữa cái ý tưởng của kịch bản và cái ý tưởng của đạo diễn nó hoàn toàn trùng hợp nhau.
Và qua cái cách làm việc thì kể cả về âm nhạc, kể cả về thiết kế mỹ thuật, về đạo diễn và tác giả là đã có tiếng nói chung.
Chính vì vậy cho nên là trong cả một quá trình thời gian mà nhóm sáng tạo.
Làm một cái vở diễn như này thì với cái cương vị là tác giả thì tôi rất là mừng.
Và cũng rất là cảm ơn những đồng nghiệp trẻ của chúng tôi đã tạo nên cái vở diễn Điều Còn Lại.
Với 2 tiếng trên sân khấu, vở kịch Điều Còn Lại đã thực sự chạm tới trái tim của khán giả.
Rất nhiều giọt nước mắt đã rơi khi vở diễn kết thúc.
Đó chính là sự thành công của vở kịch và là phần thưởng lớn nhất cho tác giả, đạo diễn, dàn diễn viên.
Cùng ekip sáng tạo.
Với những điều kiện đặc trưng về thiên nhiên, địa hình và khí hậu.
Ẩm thực Việt Nam vô cùng đa dạng, phong phú và thể hiện nét văn hóa đặc trưng riêng biệt của từng vùng miền.
Và lễ hội văn hóa ẩm thực Hà Nội năm 2019 đã hướng tới nét văn hóa đặc sắc nhất của ẩm thực Việt Nam.
Suốt chiều dài lịch sử, những điều đã làm nên một phần bản sắc văn hóa của đất nước.
Lễ hội văn hóa ẩm thực Hà Nội là sự kiện nhằm tôn vinh và giới thiệu di sản văn hóa ẩm thực Hà Nội.
Và ẩm thực độc đáo tiêu biểu của miền Bắc, miền Trung và miền Nam, phát huy phong cách văn minh, thanh lịch của người Hà Nội.
Trong bảo tồn các giá trị văn hóa ẩm thực.
Trong những ngày lễ hội diễn ra, công chúng đã được trải nghiệm một không gian văn hóa tượng trưng tiêu biểu.
Của các vùng miền tái hiện như ngôi làng cổ vùng đồng bằng Bắc Bộ, phố cổ Hà Nội, biểu tượng miền Trung.
Với hình ảnh phố cổ Hội An và biểu tượng miền Nam với hình ảnh chợ Bến Thành.
Với 30 gian hàng, không gian lễ hội được chia thành ba khu vực chính: Bắc, Trung, Nam.
Trong đó, khu ẩm thực miền Bắc giới thiệu đặc sản gà nướng mắc kén, bánh đa cua, nem cua Hải Phòng, giò chả ước lễ.
Đặc biệt, khách tham quan cũng rất thích thú với hương vị cốm Mễ Trì, thương hiệu cốm từ lâu đời của người Hà Nội.
Còn tại không gian tái hiện chợ Bến Thành là khu.
Ẩm thực miền Nam với các món gỏi cuốn, chảo tôm bao mía, bánh xèo, món xôi chiên phồng kèm gà quay lá trúc.
Đến bà con. Tôi cũng muốn mang cái hương vị đặc sản cốm riêng của làng nghề tôi đến để bà con được thưởng thức và quảng bá là thương hiệu cho làng cốm Mễ Trì quê hương của chúng tôi.
Được mời được tham gia ở đây đó là rất là vinh dự.
Mình phải tìm những cái món gì ở ngoài miền Bắc họ ít có làm để mà mình ra mình giới thiệu.
Thí dụ như là cái món dâu phòng hồi nãy nè, và một cái món bánh xèo miền Nam và một món cánh gà chiên theo kiểu miền Nam.
Với là một món bánh khọt, là những cái món mà ở ngoài này miền Bắc chưa được thưởng thức nhiều.
Chỉ có những người vào Nam thì được thưởng thức được, còn ở ngoài Bắc thì chưa được.
Cho nên mình đem những cái món này ra để mình giới thiệu cho miền Bắc.
Lần trước cũng có ra một lần, cũng có lễ hội, lần này thì mình thấy hào hứng hơn.
Với lại người dân họ tham quan nhiều hơn, họ đi dự nhiều hơn.
Bên cạnh những món ăn đặc sắc của từng vùng miền, ngay tại lễ hội, công chúng thủ đô và du khách.
Cũng có cơ hội tham gia vào các hoạt động giao lưu, trải nghiệm ẩm thực cùng các nghệ nhân tiêu biểu.
Đầu bếp có tên tuổi từ Hội đầu bếp Việt Nam.
Và Hội ẩm thực Việt Nam thực hiện.
Lễ hội này thì bên tụi tôi có mang đến đây là món bánh xèo của miền Nam và một số món nướng của miền Nam Sài Gòn.
Bánh xèo ở đây mình sử dụng cái bánh xèo hải sản, bột nguyên liệu thì mình tự pha chế.
Theo một cái công thức riêng cho nó có một cái vị nó giòn không nhưng mà ít dầu, không ngấy.
Sau đấy là hội lần này mình cũng mong muốn là cái số lượng khách biết thưởng thức về những cái món vùng miền của mình nhiều hơn.
Để mình mang đến những cái hương vị cho tất cả mọi người đều biết miền Nam có những cái hương vị gì.
Đây là một cái chương trình rất là hay, một cái dịp mà để cho các anh em đầu bếp, các nghệ nhân có một cái nói chung là một cái sân chơi, góp góp vui, rồi góp một phần nào đó cho cái nền văn hóa ẩm thực mình.
Tôi cảm thấy rằng là đây là một lễ hội mà năm sau thì hoành tráng và ý nghĩa hơn năm trước.
Và đặc biệt năm nay thì tôi thấy.
Là có một cái chương trình là dạy nấu ăn, giới thiệu món ăn đặc trưng của ba miền Bắc Trung Nam.
Tôi mới nhìn qua một vòng thì có mấy cái chương trình là ví dụ như là biểu diễn món ăn ở Sài Gòn, rồi là biểu diễn món ăn Hà Nội.
Đó là cái nét mới mà tôi cho rằng đó là cái sự hài hòa giữa nghệ nhân với là người ăn, họ hòa lại là một để tạo nên một không khí rất riêng của Hà Nội.
Tôi mong rằng Hà Nội sẽ tổ chức mỗi năm có một cái nét mới.
Và tôi cũng hy vọng rằng.
Cái hành trình này, cái lễ hội này sẽ sống mãi với thời gian.
Bởi vì văn hóa ẩm thực Hà Nội không có là kết thúc mà chỉ có bắt đầu.
Có nghĩa là dòng chảy thời gian cứ mãi mãi mãi mà là nghìn năm Thăng Long.
Điều thành công của lễ hội văn hóa ẩm thực Hà Nội 2019 là lễ hội đã thực sự thu hút mọi đối tượng, từ người trung niên cho tới các em nhỏ.
Với thiết kế không gian của lễ hội vừa mang nét hoài cổ, vừa hiện đại, mới mẻ, nên mỗi vị khách khi tới với lễ hội đặc sắc này.
Đều tìm được cho mình một góc rất riêng.
Người trẻ có thể chụp ảnh bên các tiểu cảnh, mô phỏng những nét văn hóa đặc trưng vùng miền.
Từ làng cổ vùng đồng bằng Bắc Bộ, góc phố cổ Hà Nội, phố cổ Hội An đến chợ Bến Thành.
Còn những người trung niên lại có thể tìm thấy những nét gần gũi, xưa cũ, gắn bó với quãng đời đã đi qua.
Như những mái nhà rêu phong cổ kính, một ô cửa nhuốm màu thời gian.
Có thể nói lễ hội văn hóa ẩm thực Hà Nội năm 2000.
Đã trở thành một không gian trải nghiệm ký ức lịch sử, văn hóa nói chung.
Và trải nghiệm phong cách tinh hoa ẩm thực dân tộc nói riêng.
Bởi ẩm thực Việt Nam là nét di sản tinh tế được hình thành trong dòng chảy văn hóa Việt Nam.
Đã hấp dẫn mọi du khách trong và ngoài nước.
Cùng với sự hội nhập và phát triển, thủ đô Hà Nội trở thành nơi giao thoa ẩm thực của các vùng miền trên cả nước.
Là nơi hội tụ tinh hoa của ẩm thực dân tộc.
Và thông qua lễ hội lần này, thành phố Hà Nội mong muốn phát huy phong cách văn minh.
Thanh lịch của người dân thủ đô trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa ẩm thực.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phòngvănhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.

Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.